Từ giữa tháng 10 đến nay, số ca mắc Covid-19 được ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh có chiều hướng giảm so với giai đoạn đỉnh điểm vào hồi tháng 8 và tháng 9.
Tuy nhiên, HCDC nhận định dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trong giai đoạn từ ngày 13 tháng 12 đến ngày 19 tháng 12, tổng ca nhiễm giảm còn là 7.424 ca, trung bình 100.000 dân có khoảng 81 ca nhiễm.
HCDC khuyến cáo người dân cố gắng thực hiện các thói quen tốt như đeo khẩu trang, khử khuẩn thường xuyên hơn.
Giảm bớt việc tụ tập, ngồi khoảng cách với nhau để giảm nguy cơ nhiễm bệnh.
Tiếp tục thông tin liên quan tới diễn biến dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Hoài Nam.
Vừa có công văn khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Sở Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh về tình hình sử dụng và sản xuất khí oxy của các đơn vị.
Công điện được đưa ra trong tình hình thành phố Hồ Chí Minh đang thiếu oxy y tế.
Hiện nay nhu cầu oxy lỏng của ngành y tế tp hcm hiện khoảng 350 tấn một ngày.
Thế nhưng, năng lực cung ứng tối đa của các đơn vị chỉ là 232 tấn một ngày.
Theo đó, dịch Covid-19 diễn biến phức tạp nên nhu cầu oxy lỏng y tế cho các bệnh viện, cơ sở y tế đang tăng dần.
Trong khi đó, công suất sản xuất của các nhà cung cấp có hạn, dẫn đến nguy cơ thiếu hụt oxy lỏng để cung cấp cho y tế.
Sở Y tế chỉ ra nguy cơ.
Hiện nay việc cung cấp oxy cho các bệnh viện chậm và thậm chí có công ty thông báo không có oxy để cung cấp.
Việc thiếu hụt oxy lỏng cung cấp cho các bệnh viện là rất nguy hiểm và ảnh hưởng tới công tác cấp cứu điều trị người bệnh.
Theo sở, nhu cầu oxy lỏng của các đơn vị y tế từ 11 tháng 12 đến 17 tháng 12 là 1.070 tấn và 10.500 chai oxy loại 40 lít, tương đương 0,54 tấn.
Nếu tính riêng ngày 17 tháng 12 là 166 tấn với 1.500 chai oxy loại 40 lít, tương đương 0,54.
Dự kiến trong thời gian tới, ngành y tế cần 350 tấn oxy lỏng dự trữ mỗi ngày.
Trong khi đó, theo thống kê, khả năng cung ứng oxy của 8 công ty cho thành phố chỉ tối đa là 232 tấn mỗi ngày.
Sau khi quận 10 của thành phố Hồ Chí Minh nâng cấp độ dịch lên nguy cơ cao, trở thành vùng cam, hàng quán tại 6 phường ở quận 10 thành phố Hồ Chí Minh có nguy cơ dịch Covid-19 cấp độ 3.
Phải ngừng kinh doanh, phục vụ rượu bia cùng một số hoạt động khác.
Trao đổi với phóng viên báo chí về biện pháp ứng phó khi mức nguy cơ dịch COVID-19 trên địa bàn ở cấp độ 3, nguy cơ cao.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 10 Nguyễn Thị Thu Hường cho biết, quận đã cảnh báo và yêu cầu các phường tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Và áp dụng các phương án cụ thể đối với từng nơi tùy theo diễn biến tình hình.
Cụ thể, với 6 phường thuộc cấp độ 3 dịch Covid-19, gồm phường 2, phường 8, phường 12, phường 13, phường 14 và phường 15 áp dụng các biện pháp.
Theo quy định của nghị quyết 128 của chính phủ, như hàng quán ngừng phục vụ rượu bia và hạn chế một số hoạt động.
Đối với 8 phường đang ở cấp độ 1 nguy cơ thấp và cấp độ 2 nguy cơ trung bình, các hoạt động vẫn được tổ chức bình thường.
Nhưng chính quyền địa phương phải theo sát diễn biến dịch.
Bà Hương cho biết, vì địa phương tăng cường cấp độ dịch cho số ca mắc mới gia tăng, tuy nhiên các ca này vẫn trong tầm kiểm soát.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, quận đang thực hiện chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc Covid-19.
Thống kê sơ bộ có hơn 7.500 người.
Qua xét nghiệm tầm soát, quận 10 ghi nhận 88 ca mắc Covid-19 mới được phát hiện.
Chiếm đa số trường hợp F trên địa bàn trong tuần qua.
Bên cạnh đó, quận cũng ghi nhận một số lượng nhất định trong trường hợp mắc mới là F1 của các trường hợp F phát hiện trước đó.
Chủ tịch Ubnd quận 10 đánh giá việc tăng cấp độ dịch Covid-19 xuất phát từ công tác tăng cường tầm soát.
Nhóm nguy cơ cao không phải sự lây lan do tiếp xúc giao lưu qua lại trong cộng đồng.
Những ngày gần đây, tình hình Covid-19 tại Hà Nội có dấu hiệu nóng trở lại.
Thành phố liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới trong vài ngày trở lại đây hơn 1.000 ca.
Cũng vì vậy mà số lượng người dân đi xét nghiệm COVID-19, đặc biệt là xét nghiệm PCR nhiều hơn.
Tuy nhiên, có một số phản ánh rằng việc trả kết quả PCR còn chậm.
Trong buổi tiếp xúc cử tri quận Hai Bà Trưng sau kỳ họp thứ ba.
Cử tri quận đã đưa kiến nghị thành phố đẩy nhanh tiến độ ra kết quả xét nghiệm PCR.
Trong buổi tiếp xúc.
Liên quan công tác phòng chống dịch COVID-19, đáng chú ý bà Đỗ Thị Phúc cho biết.
Một số người dân phản ánh việc trả kết quả xét nghiệm PCR còn chậm.
Cử tri đưa ra kiến nghị, đề nghị thành phố có biện pháp đẩy nhanh tiến độ ra kết quả xét nghiệm.
Và kịp thời công bố danh sách bệnh nhân khỏi bệnh.
Đồng thời, cần xem xét để trung tâm y tế quận và trạm y tế các phường.
Được trang bị máy xét nghiệm PCR, tạo điều kiện cho địa phương chủ động trong xét nghiệm và điều trị covid mười chín.
Cùng về vấn đề phòng chống dịch, ông Phạm Kim Dũng, phường Thanh Lương cho rằng.
Tình hình dịch Covid-19 thời gian qua diễn biến phức tạp.
Thành phố luôn phải ban hành những quyết sách kịp thời cho phù hợp tình hình dịch bệnh.
Với phương châm truy vết nhanh, khoanh vùng hiệu quả và xét nghiệm diện rộng.
Để không bỏ sót F trong cộng đồng, thành phố đã triển khai linh hoạt.
Việc phong tỏa tạm thời những khu vực có ca nhiễm mới, không làm ảnh hưởng cuộc sống người dân.
Tuy nhiên, cử tri cũng bày tỏ lo ngại khi những ngày qua tình hình dịch bệnh có phần phức tạp hơn.
Khi một số ngày Hà Nội phát sinh trên 1.000 ca mắc mới, trong đó 40% là lây nhiễm trong cộng đồng.
Cũng trong buổi tiếp xúc, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Dương Đức Tuấn đã nêu rõ.
Quận Hai Bà Trưng và quận Đống Đa có tỷ lệ ca mắc Covid-19 cao.
Nên hai địa phương đã có nhiều biện pháp phòng chống dịch quyết liệt hơn.
Vì thế tôi mong người dân chấp hành nghiêm các quy định của thành phố và quận.
Đặc biệt là hạn chế tập trung đông người, đồng thời địa phương cần tăng cường kiểm tra công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín tại các địa bàn, nhất là ở những khu vực có nguy cơ cao như bệnh viện.
Cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, bến xe.
Cùng đó, cần đẩy mạnh tuyên truyền người dân tiếp tục thực hiện 5K, không chủ quan lơ là.
Vì đã tiêm phòng vaccine covid mười chín, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Tiếp tục bản tin, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị những thông tin liên quan tới tình hình dịch Covid-19 trên thế giới.
Tại Mỹ trong thời điểm hiện tại, Omicron đã càn quét khiến cho nước này ghi nhận số ca mắc mới.
Và ca nhập viện tăng chóng mặt. Giới chức y tế Mỹ đã lên tiếng cảnh báo về biến thể này.
Giám đốc Viện Y tế Quốc gia Mỹ thậm chí đã còn dự báo ca nhiễm trong thời gian tới có thể lên tới 1 triệu mỗi ngày.
Do biến thể Omicron. Giới chuyên gia y tế hàng đầu ở Mỹ mới đây đã cảnh báo rằng.
Mỹ có thể sẽ chứng kiến số ca nhiễm và nhập viện do Covid-19 cao kỷ lục trong bối cảnh biến thể Omicron.
Đã xuất hiện ở 43 trên.
Tổng số 50 bang ở Mỹ. Francis Collins, giám đốc Viện Y tế Quốc gia Mỹ cho rằng số ca nhiễm mới sẽ tăng nhanh chóng trong những tuần tới.
Và có thể lên tới 1 triệu ca mỗi ngày do biến thể Omicron, cao hơn 4 lần so với đỉnh điểm 250.000 ca.
Hồi tháng 1 năm 2000.
Trong khi đó, Giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia, tiến sĩ Anthony Fauci.
Cũng cho rằng Mỹ sẽ ghi nhận các ca nhiễm mới, số ca nhập viện và số người chết cao kỷ lục.
Trong thời gian tới.
Khi tỷ lệ lây nhiễm Omicron thậm chí tăng gấp đôi chỉ sau 2 hoặc 3 ngày ở nhiều nơi.
Theo tiến sĩ Fauci, Omicron gần như chắc chắn sẽ trở thành chủng chủ đạo ở Mỹ.
Các chuyên gia y tế công cộng ở Mỹ hiện đang lo ngại về một làn sóng lây nhiễm mới do biến thể Omicron.
Kết hợp với Delta gây ra trong mùa đông năm nay.
Giới chức y tế hiện vẫn đang nghiên cứu mức độ nghiêm trọng của loại biến thể mới này so với các chủng được phát hiện trước đây.
Trong khi đó, giới bác sĩ và y tế Mỹ đang cảnh báo rằng hệ thống y.
Đang tiếp tục gặp khó khăn bởi số ca nhiễm mới liên tục tăng trong thời gian qua.
Mỹ hiện đang ghi nhận trung bình hơn 128.000 ca nhiễm và gần 1.300 ca tử vong mỗi ngày.
Trong bối cảnh số ca mắc Omicron đang lan nhanh ở Mỹ, một số trường học.
Bao gồm ở cấp phổ thông và đại học, đã chuyển sang học trực tuyến, kết thúc sớm học kỳ mùa thu.
Hoặc yêu cầu toàn bộ học sinh từ 5 tuổi trở lên phải bắt buộc tiêm vaccine.
Tổng thống Joe Biden sẽ có bài phát biểu về nỗ lực chống Covid-19 ở Mỹ vào ngày hôm nay.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki nhấn mạnh, chính quyền Tổng thống Biden đã sẵn sàng cho khả năng gia tăng.
Số ca nhiễm mới và Tổng thống Biden sẽ nêu rõ các bước đi cụ thể để ứng phó với thách thức này.
Diễn biến dịch Covid-19 tại Mỹ đang vô cùng căng thẳng khi phải gánh chịu làn sóng biến thể Omicron chồng lên cả Delta.
Mới đây, một thượng sĩ của Mỹ cũng vừa qua đời sau vài tuần mắc Covid-19.
Đáng chú ý, thượng nghị sĩ này đã từng thẳng thắn chỉ trích lệnh đối phó khẩn cấp với COVID-19.
Của thống đốc đảng Dân Chủ Jay Inslee và đã đệ trình dự luật bảo vệ quyền của những người không muốn tiêm chủng.
Thượng nghị sĩ Eriksen đã qua đời vào hôm 17 tháng 12.
Trước đó khoảng một tháng, ông Erickson đã liên hệ với các đồng nghiệp của đảng Cộng Hòa.
Để thông báo về việc ông nhận kết quả dương tính với SARS-CoV-2 sau khi đến El Salvador.
Ông cũng xin lời khuyên từ các thành viên Hạ viện và Thượng viện Mỹ về cách nhận thuốc kháng thể đơn dòng.
Vốn không có sẵn ở quốc gia Mỹ Latin này.
Không lâu sau đó, ông Erikson trở về Mỹ trên một chuyến bay di tản y tế.
Và được tiếp tục điều trị tại một bệnh viện ở Florida.
Thông tin về tình hình sức khỏe của Eriksen trước khi qua đời không được công bố.
Vì vậy không rõ nguyên nhân tử vong có phải do Covid-19 hay không.
Ông Erickson từng có 6 nhiệm kỳ làm việc tại Hạ viện trước khi được bầu vào Thượng viện năm 2000.
Ông từng là người phụ trách chiến dịch tranh cử của Donald Trump ở khu vực Washington.
Ông đã từng gay gắt phản đối chiến lược tiêm chủng bắt buộc của Mỹ.
Hiện chưa rõ ông Ericsson có tiêm ngừa COVID-19 hay không.
Liên quan tới biến thể Omicron, theo một nghiên cứu mới, liều thứ ba của vaccine Sinopharm.
Có khả năng trung hòa trước biến thể Omicron thấp hơn đáng kể.
So với khả năng trung hòa trước chủng SARS-CoV-2 gốc.
Nghiên cứu được thực hiện bởi các nhà khoa học từ Đại học Jiao Tong, Thượng Hải.
Và một phòng thí nghiệm chuyên về các bệnh truyền nhiễm đường hô hấp có trụ sở tại Thượng Hải.
Nghiên cứu đã phân tích mẫu máu của 292 nhân viên y tế.
Được tiêm liều thứ ba của vaccine Sinopharm.
Kết quả cho thấy liều tăng cường của vaccine Sinopharm có khả năng trung hòa.
Trước biến thể Omicron thấp hơn đáng kể so với khả năng trung hòa trước chủng SARS-CoV-2 gốc.
Cụ thể, hoạt động trung hòa của liều tăng cường vaccine Sinopharm trước biến thể Omicron.
Đã giảm 20,1 lần so với chủng SARS-CoV-2 gốc.
Tuy nhiên, các tác giả nghiên cứu nhấn mạnh kết quả này không thể hiện hiệu quả chung.
Của liều tăng cường vaccine Sinopharm trước biến thể Omicron.
Vì kháng thể trung hòa chỉ là một phần của phản.
Miễn dịch. Nghiên cứu cho thấy khoảng 8 đến 9 tháng sau khi tiêm liều 2.
Hoạt động trung hòa của vaccine Sinopharm trước chủng virus gốc khó có thể được phát hiện.
Nhưng liều tăng cường đã nâng cao đáng kể mức độ trung hòa kháng thể.
Sinopharm hiện vẫn chưa lên tiếng về nghiên cứu này.
Vaccine BBIBP Covi của Sinopharm và vaccine Coronavac của Sinovac Biotech.
Là hai loại vaccine được sử dụng nhiều nhất ở Trung Quốc.
Và là hai loại vaccine COVID-19 xuất khẩu hàng đầu của nước này.
Mới đây, các nhà nghiên cứu Mỹ phát hiện ra vaccine COVID-19 hai liều của Moderna.
Kém hiệu quả hơn trước biến thể Omicron, nhưng một mũi tiêm nhắc lại sẽ làm tăng mức kháng thể.
Lên mức có hiệu quả cao trong việc ngăn chặn Omicron.
Tác giả nghiên cứu, tiến sĩ David Montefiore, nhà virus học tại Trung tâm Y tế Đại học Duke của Mỹ.
Đã cùng các đồng nghiệp lấy mẫu máu của 30 người được tiêm hai liều vaccine Moderna.
Sau đó họ kiểm tra hiệu quả của kháng thể trong các mẫu máu này.
Trước một virus giả.
Virus giả được tạo ra trong phòng thí nghiệm để bắt chước các đột biến trên biến thể Omicron.
Các nhà khoa học đã phát hiện ra các kháng thể có hiệu quả ngăn chặn biến thể Omicron thấp hơn khoảng 50 lần.
Hàn Quốc vừa qua đã ghi nhận số ca mắc Covid-19 cao kỷ lục.
Tỷ lệ ca bệnh nặng tăng cao khiến cho giường bệnh hoạt động hết công suất.
Chính phủ Hàn Quốc đã bố trí thêm 38 giường bệnh, song tình hình vẫn chưa được cải thiện.
Đặc biệt, công suất giường dành cho các ca bệnh nặng tại thủ đô Seoul đạt gần 90%.
Tức là trên thực tế tất cả giường bệnh đều đã có bệnh nhân.
Đáng chú ý, Hàn Quốc ghi nhận 4 trên một tổng số 178 ca nhiễm biến thể Omicron ở bệnh nhân đã hoàn thành mũi tiêm thứ ba.
Trong đó có hai ca nhiễm vaccine của hãng dược Janssen.
Vaccine chỉ tiêm một mũi duy nhất và sau đó là tiêm thêm mũi bổ sung.
Theo đó, kết quả nghiên cứu của Cơ quan Sức khỏe và An toàn Anh, mũi thứ ba của vaccine COVID-19 của hãng dược AstraZeneca.
Pfizer đem lại hiệu quả phòng ngừa 90% trước biến thể Delta và tối đa 76% với biến thể Omicron.
Các chuyên gia nhấn mạnh, ngay cả khi đã tiêm mũi tiêm vaccine thứ ba, người dân vẫn có thể bị nhiễm biến thể Omicron.
Tuy nhiên, nguy cơ tiến triển bệnh nặng và tử vong được giảm đáng kể, qua đó khuyến cáo người dân nên tiêm mũi bổ sung.
Tính đến giờ ngày 19 tháng 12, tỷ lệ tiêm mũi thứ ba tại Hàn Quốc đạt 22,5% dân số.
khoảng năm mươi bảy người trên sáu mũi
Người trên 60 tuổi đã tiêm mũi bổ sung.
Mặt khác, 1.385.000 liều vaccine Moderna do công ty dược phẩm sinh học Samsung Biologics sản xuất.
Ủy thác sẽ được xuất kho, giúp chính phủ Hàn Quốc đảm bảo tổng cộng 105 triệu liều vaccine phục vụ công tác tiêm chủng mũi thứ ba.
Trước tình hình trên, Sở Giáo dục thành phố Seoul cho biết các trường tiểu học trên địa bàn thành phố sẽ được phép cho 2 phần 3 của học sinh đến trường.
Từ ngày 20 tháng 12 cho đến kỳ nghỉ đông.
Thưa quý vị.
Tình hình Covid-19 trên thế giới hiện nay đang diễn biến vô cùng phức tạp, đặc biệt là khi biến thể Omicron xuất hiện.
Mỹ cũng đang cảnh báo rằng có thể ghi nhận tới hàng triệu ca nhiễm biến thể mới mỗi ngày do tốc độ siêu lây nhiễm của biến thể này.
Thời điểm hiện tại, mong quý vị tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch để có thể đảm bảo sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi những tin tức trên kênh Sức khỏe đời sống. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.